Đoàn Thanh niên Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh vừa phối hợp với Bệnh viện Truyền máu Huyết học.
Tổ chức Ngày hội hiến máu tình nguyện lần thứ 6 năm 2020, phục vụ nhân dân trong dịp cuối năm và Tết Tân Sửu.
Với phương châm lan tỏa tình yêu thương, vạn trái tim, một tấm lòng, một giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại.
Đã thu hút gần 400 cán bộ viên chức ngành điện thành phố cùng nhiều đơn vị doanh nghiệp liên kết tham gia ngày hội hiến máu tình nguyện.
Kết quả ban tổ chức đã thu được 400 đơn vị máu.
Ngày hội góp phần cung cấp lượng máu phục vụ cấp cứu và dự phòng cho người bệnh, nhất là vào thời điểm kháng hiếm máu cuối năm.
Đây là một trong những hoạt động truyền thống ngành điện lực tp hcm với mong muốn chia sẻ tới cộng đồng.
Hỗ trợ các bệnh viện, trung tâm cấp cứu, các cơ sở y tế đáp ứng nhu cầu kháng hiếm máu.
An toàn phục vụ cho người bệnh trong dịp lễ cuối năm và Tết Tân Sửu 2021.